Công an thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội đang phối hợp với các đơn vị chức năng điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy khiến một người tử vong.
Cụ thể vào rạng sáng ngày hôm qua, đám cháy xảy ra tại nhà bà Nguyễn Thị Liên ở địa chỉ số 29A Phùng Khắc Khoan, phường Quang Trung, thị xã Sơn Tây, Hà Nội.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường để chữa cháy. Đến khoảng 4 giờ 15 phút cùng ngày, đám cháy được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy đã khiến một người tử vong, 6 người được giải cứu. Hiện thiệt hại về tài sản và nguyên nhân vụ việc đang được làm rõ.